Với tinh thần quyết liệt phòng chống ngăn chặn nguy cơ dịch bệnh phát sinh.
Thành phố Hải Phòng đã yêu cầu mở rộng cách ly tập trung đối với tất cả những người.
Tiếp xúc với 22 người có nguy cơ nhiễm bệnh hiện đang được cách ly.
Theo đó, các địa phương liên quan tiếp tục xây dựng kế hoạch thực hiện cách ly thôn trại.
Xã Thủy Đường, huyện Thủy Nguyên và khu phố Trần Văn Lan, phường Cát Bi, quận Hải An.
Trước đó, Hải Phòng đã thực hiện cách ly khu dân cư Tân Lập, phường Tân Thành, quận Dương Kinh.
Đồng thời theo dõi chặt chẽ, xem xét cách ly những địa điểm khác.
Nơi mà những người có nguy cơ nhiễm bệnh cư trú và tiến hành khử khuẩn, khử trùng ở những nơi này.
Hải Phòng cũng quyết định thành lập 4 tổ công tác thực hiện các nhiệm vụ phòng chống dịch.
Tuyên truyền, chuẩn bị các thủ tục pháp lý và công tác hậu cần khi có dịch xảy ra.